Đêm về sáng 22 tháng 11, một đợt gió mùa đông bắc với cường độ mạnh ào ạt tràn xuống các tỉnh phía bắc nước ta.
Trong đó có Lào Cai, gây mưa, mưa rào đều khắp và có nơi có rông.
Tiết trời chuyển rét nhanh chóng, vùng núi rét đậm, vùng núi cao rét hại.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, lúc 7 giờ sáng nay ngày 22 tháng 11.
Các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm sâu.
Thành phố Lào Cai thấp hơn 17,3 độ C, thị trấn Bắc Hà chuyển rét đậm 13 độ C.
Riêng khu vực du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm mạnh xuống mức rét hại 10 độ C.
Chính quyền chức năng tỉnh Lào Cai khuyến cáo mọi gia đình cần giữ gìn sức khỏe cho trẻ em và người cao tuổi.
Trong những ngày giá lạnh để phòng ngừa mắc bệnh.
Ngành nông nghiệp phải phối hợp chặt chẽ với người dân, chủ động phòng chống rét cho gia súc, gia cầm.
Dự báo ngày và đêm nay không khí lạnh sẽ tiếp tục tăng cường xuống Lào Cai, khiến thời tiết diễn biến xấu.
Người dân không được chủ quan, cần chuẩn bị đầy đủ các biện pháp để phòng chống rét.